Thưa quý vị, hiện nay tình trạng tội phạm trộm cắp tài sản, sử dụng trái phép chất ma túy diễn ra hết sức phức tạp.
Với nhiều phương thức hoạt động tinh vi và ngày càng liều lĩnh, manh động hơn.
Điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng phải đưa ra các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh để kịp thời ngăn chặn.
Với sự sáng tạo mới mẻ trong cách tuyên truyền, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã đưa mô hình.
Quán cà phê chống tội phạm đến với người dân.
Phương thức tuyên truyền này đã mang lại nhiều chuyển biến tích cực trong công tác giữ gìn trật tự xã hội.
Nhiều tháng nay, Công an quận Cẩm Lệ mang những thước phim về trộm cắp, tai nạn giao thông.
Ma túy xảy ra trên địa bàn về trình chiếu ở các quán cà phê vào khung giờ cao điểm.
Thu hút hàng trăm người dân, đặc biệt là đối tượng thanh thiếu niên.
Đối tượng trộm cắp xe máy còn lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của chủ nhà hoặc của khách.
khi đối tượng trộm cắp xe máy
Trước cửa nhà với ý nghĩ chỉ dừng xe một khoảng thời gian ngắn rồi đi ngay.
Chỉ sau 5 đến 10 phút là bọn tội phạm đã thực hiện xong việc trộm cắp xe một cách nhanh chóng.
Để phòng ngừa tội phạm trộm cắp xe máy, mọi người cần luôn cảnh giác, đề phòng.
Đến cuối clip là biện pháp phòng chống thiết thực được minh họa cụ thể khiến khách đến quán cà phê rất đồng tình. 4. Không để các giấy tờ của xe cũng như giấy tờ khác trong cốp.
Nhờ đó, người dân tránh được những sự cố đáng tiếc xảy ra.
Sau khi xem video á, là có một vụ gần nhà của mình, xe nhà để trong sân nhưng mà vô tới nhà để em bẻ khóa luôn.
Chắc lần sau mình phải rút kinh nghiệm hơn để cẩn thận hơn chứ bên đi ớn quá.
Trong khi đó, quán cà phê 54 đường Thành Thái trình chiếu clip về tai nạn giao thông.
Đồng thời phân tích nguyên nhân các vụ tai nạn thương tâm dẫn đến chết người.
Góp phần thay đổi thói quen khi tham gia giao thông của bộ phận thanh thiếu niên.
Hàng ngày mình đi làm mình chạy xe cũng hơi nhanh, hay tạt đầu ô tô.
Sau khi xem những video clip tuyên truyền về tai nạn giao thông trên địa bàn.
Mình cần chấn chỉnh về việc chạy xe chứ không mất mạng như chơi.
Hiện tại, hầu hết các quán cà phê trên địa bàn quận Cẩm Lệ đều tích cực hưởng ứng và đồng loạt triển khai mô hình này.
Từ khi là áp dụng cái mô hình quán cà phê chống trộm.
Tôi thấy quán cà phê mình các thanh thiếu niên đến uống cà phê là cũng có quan tâm rất nhiều.
Cái mô hình này tôi nghĩ là rất hữu ích cho người dân, nhất là các khách hàng mà đến uống cà phê.
Từ khi triển khai cái nội dung này.
Thứ nhất là về cái nhận thức của người dân, đặc biệt là cái tầng lớp thanh thiếu niên được nâng lên.
đặc biệt là cái đối tượng là thanh thiếu niên
Đối tượng là thanh thiếu niên hỗ trợ cho lực lượng công an.
Cũng như đối với lực lượng làm công tác bảo vệ an ninh ở cơ sở.
Phát hiện được nhiều cái vụ việc và cung cấp nhiều cái thông tin cho lực lượng công an.
Không chỉ gửi clip phóng sự tới quán cà phê, công an quận cũng phối hợp với các ban ngành.
Đoàn thể trên địa bàn để các đơn vị chủ động sử dụng trong các buổi tuyên truyền.
Cũng như trước giờ họp.
Qua đó, tạo sự lan truyền và hiệu ứng tích cực trong công tác phòng chống tội phạm.